Các tỉnh miền Trung tiếp tục có sự phân hóa rõ rệt. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, phần phía bắc của Trung Bộ là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh xuống đến cả Quảng Trị.
Sẽ duy trì trạng thái ít mưa, ban ngày trời nắng với mức nhiệt sẽ phổ biến trong khoảng là 25 26 độ.
Tuy nhiên, phần còn lại bao gồm các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Khánh Hòa, nơi chịu ảnh hưởng chính của các nhiễu động trên cao.
Thì trong đêm nay và cả ngày mai khu vực tiếp tục có mưa nhiều nơi, nhiệt độ vì thế chưa có khả năng tăng cao.
Phổ biến vẫn chỉ trong khoảng là từ 26 cho đến 28 độ.
Riêng đối với khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận, mưa chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Vì thế nhiệt độ ngày mai tại đây vẫn ở ngưỡng là từ 29 cho đến 31 độ.
Không chịu tác động của nhiễu động gió đông, tuy nhiên 3 ngày trở lại đây, Nam Bộ liên tục xuất hiện mưa trái mùa.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong đêm nay và ngày mai, giải mây rông ở phía nam vẫn còn.
Vì vậy trên khu vực tiếp tục có mưa, tập trung nhiều ở các tỉnh miền Tây của Nam Bộ như Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Và cả Cà Mau.
Trong khi đó tại miền Đông phải đến chiều tối và đêm mai mưa mới có nhiều.
Tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai, mực nước trên sông Sài Gòn vẫn ở mức cao.
Nên nguy cơ người dân tại thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với ngập lụt ở các vùng trũng thấp là hoàn toàn có thể tái diễn.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4 và nhiệt độ là 25 cho đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rải rác có rông.
Tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 26 cho tới 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.